Có điều kiện thuận lợi để phát triển các loại hình du lịch, nhưng do nhiều vướng mắc về đất đai nên tốc độ phát triển du lịch ở Lào Cai chưa tương xứng với tiềm năng.
Luật đất đai sửa đổi 2024 được xem là cơ hội vàng sẽ tháo gỡ những nút thắt, khơi thông nguồn lực từ đất, thúc đẩy phát triển kinh tế du lịch.
Do quy hoạch và không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc nên nhiều hộ dân ở vùng cao thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai không thể làm được thủ tục cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Từ đó các công trình xây dựng phục vụ du lịch cũng không thể triển khai.
Luật đất đai 2024 với quy định mới về cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho hộ gia đình đang sử dụng đất không có giấy tờ trước ngày 1 tháng 7 năm 2014. Điều này sẽ giúp người dân có cơ hội để phát triển các mô hình du lịch. Rà soát là tất cả các cái hộ mà liên quan tới nhà làm qua những năm mà liên quan tới làm nhà trên đất nông nghiệp thì chính là những cái đấy mà liên quan tới sau này mà luật sửa đổi mà cho phép gọi là những cái trên đất nông nghiệp mà nhà đã tồn tại rồi thì được phép là chuyển mục đích sử dụng đất, thì xã cũng đang chính là cái này cũng đang vận động để các hộ cũng nắm được, và thứ hai là sẽ chuyển đổi được cái đấy thì để đủ các cái điều kiện để mình đăng ký gọi là các kinh doanh làm sao cho nó phù hợp nhất.
Luật đất đai sửa đổi năm 2024 cũng có nhiều điểm mở về việc sử dụng đất đa mục đích.
Cụ thể, tại Điều 248 của luật này quy định sửa đổi một số điều của luật lâm nghiệp, trong đó cho phép chủ rừng được liên kết xây dựng công trình phục vụ du lịch sinh thái, nghỉ dưỡng, giải trí trong rừng đặc dụng. Phát triển.

Vùng đất du lịch chúng ta và hy vọng rằng sau thời điểm luật có hiệu lực, điều khoản này có hiệu lực thì cũng tháo gỡ được một số cái dự án mà hiện nay là đang trông chờ. Luật đất đai sửa đổi 2024 là bước đột phá lớn trong lĩnh vực quản lý sử dụng đất đai. Đây cũng là cơ sở để.
Các tỉnh miền núi khai thác tốt tiềm năng về đất đai và văn hóa bản địa để thu hút đầu tư phát triển du lịch.